Kinh tế biển, trong đó có kinh tế cảng biển, được thành phố Đà Nẵng xác định là động lực phát triển trong tương lai.
Vì thế, Đà Nẵng đã tập trung đầu tư cơ sở hạ tầng cảng biển, lấy việc nâng cao chất lượng quản trị và phục vụ khách hàng là trọng tâm.
Đà Nẵng cũng có chiến lược xây dựng thêm cảng biển Liên Chiểu nhằm đảm nhiệm vai trò dịch vụ logistics của khu vực và quốc tế.
Đồng thời chuyển công năng của cảng Tiên Sa hiện nay sang khai thác du lịch bền vững.
Từ năm 2015, để đáp ứng nhu cầu vận chuyển hàng hóa qua cảng Đà Nẵng, công ty cổ phần cảng Đà Nẵng đã đầu tư 1.200 tỷ đồng.
Nâng cấp mở rộng cảng giai đoạn 2 cảng Tiên Sa với quy mô 8,6 hectare để tiếp nhận hàng hóa qua cảng lên 12 triệu tấn một năm.
Tạo nền tảng để cảng Tiên Sa trở thành cảng container hiện đại trong khu vực.
Hiện đại hóa cảng biển bằng nguồn vốn của doanh nghiệp không sử dụng nguồn vốn vay ODA là cách làm quyết đoán của công ty.
Cổ phần Cảng Đà Nẵng nhằm nâng cao chất lượng phục vụ khách hàng, quản trị kinh doanh và cạnh tranh với các cảng biển trong khu vực và cả nước.
Chính vì thế, nhiều đối tác có uy tín và thương hiệu đã tìm đến hợp tác xuất nhập khẩu qua cảng Đà Nẵng.
Đặc biệt cái mối quan hệ giữa khách hàng với lại cảng nó rất là chặt chẽ, cái dịch vụ của cảng càng ngày càng được nâng cao.
Con người ấy, đặc biệt là cái tư duy thay đổi rất là nhanh, theo kịp với lại cái xu thế phát triển.
Chính vì cái yếu tố con người đấy khiến cho cái chất lượng của cảng càng ngày nó càng đi lên.
Và các doanh nghiệp miền Trung cũng được hưởng lợi, các doanh nghiệp nước ngoài trong cái vận tải cũng được hưởng lợi theo.
Đấy là một điều rất là tốt đẹp.
Chúng tôi thấy rằng là cảng Đà Nẵng năm nay về cơ sở vật chất, cơ sở hạ tầng phát triển rất là nhiều.
Đã đầu tư rất là nhiều để tạo điều kiện cho các hãng tàu và các doanh nghiệp tại địa phương có thể là ổn định dịch vụ và phát triển hàng hóa.
Trong thời gian sắp tới.
Cảng Tiên Sa thành phố Đà Nẵng theo thiết kế có công suất 12 triệu tấn một năm.
Hiện nay đã đạt 8 triệu tấn một năm và đang đứng trước tình trạng quá tải và bất cập trong việc sử dụng chung hệ thống giao thông công cộng.
Vì thế, thành phố Đà Nẵng đã thông qua quy hoạch xây dựng thêm cảng biển Liên Chiểu với tổng mức đầu tư 17.626 tỷ đồng.
Chính phủ đã đồng ý quy hoạch phát triển cảng Liên Chiểu thành trung tâm logistics của cảng Đà Nẵng.
Và đầu tư theo hình thức đối tác công tư PPP.
Vốn hỗ trợ phát triển chính thức ODA hoặc các hình thức đầu tư phù hợp. Chúng tôi là một cái cảng biển, là một khâu trong cái chuỗi dịch vụ logistics với cái sự đi trước về cơ sở hạ tầng, và chúng tôi cũng nghĩ rằng là trong một cái tiềm năng với cái điểm kết nối về giao thông, đường bộ, đường sắt, đường biển và ngày càng hoàn hảo, thì bắt đầu 2018, 2019, 2020 thì cái khả năng phát triển và
Cũng như là tại cái khu vực miền Trung mà thông qua cái cửa khẩu cảng là rất là tốt.
Khi cảng Liên Chiểu đi vào vận hành sẽ đảm nhận chức năng cảng container có công suất thiết kế đến năm 2050 đạt 46 triệu tấn một năm.
Trong khi đó, cảng Tiên Sa sẽ trở thành cảng du lịch quốc tế.
Thành phố Đà Nẵng hy vọng việc ưu tiên phát triển kinh tế cảng biển sẽ tạo động lực để Đà Nẵng trở thành đầu mối quan trọng.
Trong vận tải biển và du lịch của Việt Nam với khu vực ASEAN và quốc tế.